Trước đó, trong phiên thảo luận về vấn đề ngoại giao và an ninh tại hội nghị thượng đỉnh G7.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio hôm qua đã công bố các biện pháp trừng phạt bổ sung đối với Nga.
Liên quan đến vấn đề tại Ukraine.
Các biện pháp bao gồm cấm nhập khẩu vàng của Nga, cấm cung cấp một số dịch vụ đối với Nga.
Như kế toán, tín thác, phong tỏa tài sản đối với 70 cá nhân và tổ chức của Nga.
Cấm xuất khẩu hàng hóa tới 90 tổ chức có liên quan đến hoạt động quân sự của Nga tại Ukraine.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Kishida cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải duy trì trật tự quốc tế dựa trên luật lệ.
Trong khi đó, Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định sẽ không tham gia các biện pháp trừng phạt chống lại Nga.
Vì lợi ích kinh tế của mình.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng các biện pháp trừng phạt chống Nga trước hết sẽ ảnh hưởng đến nền kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ.
Mặt khác, nếu Thổ Nhĩ Kỳ tham gia trừng phạt Nga sẽ ảnh hưởng đến vai trò trung gian của nước này.
Trong cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Trước đó, ngày 8 tháng 6, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cũng đã lên tiếng ủng hộ việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt chống Nga.